Công an tp Hcm vừa quyết định phục hồi việc giải quyết nguồn tin về tội phạm.
Ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can liên quan vụ ca sĩ Vi Oanh.
Tố cáo bà CEO Đại Nam Nguyễn Phương Hằng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm đã nhận được đơn tố giác tội phạm.
Của bà Nguyễn Thị Mỹ Oanh với nội dung tố cáo bà Nguyễn Phương Hằng.
Tuổi, trú đường Ngô Đức Kế, phường Bến Nghé, quận 1, tp hcm.
Nhiều lần sử dụng mạng xã hội tổ chức livestream thực hiện hành vi vu khống.
Làm nhục người khác và lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của cá nhân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm đã tiến hành giải quyết tố giác tội phạm nêu trên.
Kết quả giải quyết, cơ quan cảnh sát điều tra đã quyết định phục hồi.
Việc giải quyết nguồn tin về tội phạm, ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Quyết định khởi tố bị can ngày 24 tháng 3 đối với bà Nguyễn Phương Hằng.
Là tổng giám đốc công ty cổ phần Đại Nam về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Quy định tại điều 331 Bộ luật hình sự.
Trước đó, từ khoảng tháng 5 năm 2021 đến khi bị bắt, bà Phương Hằng liên tục livestream.
Xúc phạm ca sĩ Vi Oanh với những nội dung giật chồng đẻ mướn làm gái.
Sau đó ca sĩ Vy Oanh có đơn tố giác bà Phương Hằng gửi cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tp hcm và đơn kêu cứu gửi nhiều cơ quan khác.
Đến tháng 10 năm 2021, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm đã thụ lý và tiến hành điều tra vụ việc.
Đến nay quyết định phục hồi giải quyết vụ việc trên, ca sĩ Vy Oanh chia sẻ cô luôn tin tưởng.
Vào sự nghiêm minh của pháp luật và tiếp tục hợp tác với cơ quan điều tra để làm sáng tỏ mọi việc.